Liên quan đến vụ việc sập cầu Gành tại Đồng Nai, ngày 23 tháng 3, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Ngọc Đông.
Đã dẫn đầu đoàn công tác đến khảo sát các ga trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Nội dung chủ yếu của chuyến khảo sát này là nhằm tìm ra phương án cải tạo, lắp thêm đường xếp dỡ tại ga Hố Nai, Trảng Bom.
Đáp ứng nhu cầu trung chuyển hành khách, hàng hóa từ Đồng Nai lên thành phố Hồ Chí Minh và theo chiều ngược lại.
Theo Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, trước mắt ngành đường sắt tổ chức vận tải trên hạ tầng có sẵn.
Tuy nhiên, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đang tiếp tục nghiên cứu để tăng cường lực lượng hạ tầng ga Hố Nai và Trảng Bom.
Để tập kết và giải tỏa hàng hóa trong thời gian chờ khắc phục sự cố cầu Gành.
Nói về khó khăn, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải cho rằng do đứt mạch tuyến đường sắt Bắc Nam nên Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Phải tổ chức lại vận tải, do đó có ảnh hưởng đến chi phí, ảnh hưởng đến năng lực khai thác, công suất giảm đi nhiều so với những ngày bình thường.